Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, tại hội nghị đối thoại cấp cao các chính đảng thế giới lần thứ 16 đang diễn ra tại Bắc Kinh.
Tổng bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc Tập Cận Bình đã đề xuất phát triển mô hình mới về hợp tác giữa các chính đảng.
Trong đó, các đảng gác lại những bất đồng để tìm nền tảng chung trên cơ sở tôn trọng và học hỏi lẫn nhau.
Đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Nội chính Trung ương.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng dẫn đầu tham dự hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư Tập Cận Bình đề xuất thể chế hóa.
Hội nghị cấp cao đối thoại Đảng Cộng sản Trung Quốc và các đảng chính trị thế giới.
Để phát triển thành diễn đàn đối thoại chính trị cấp cao, có tầm ảnh hưởng và mang tính đại diện quốc tế.
Hiện Đảng Cộng sản Trung Quốc duy trì kênh liên lạc thường xuyên với hơn 400 đảng phái và tổ chức chính trị.
Đến từ hơn 160 quốc gia và khu vực.
Nhà lãnh đạo Trung Quốc cũng khẳng định Đảng Cộng sản Trung Quốc sẽ không nhập khẩu các mô hình phát triển của nước ngoài.
Và cũng không xuất khẩu mô hình của Trung Quốc hay yêu cầu các nước sao chép cách làm của Bắc Kinh.
Trong 5 năm tới, Đảng Cộng sản Trung Quốc mong muốn mời 15.000 thành viên các đảng chính trị trên thế giới.
Tới Trung Quốc để tham gia các hoạt động trao đổi giữa các đảng. Dự kiến hội nghị sẽ diễn ra đến hết ngày mai, mùng 3 tháng 12.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải có báo cáo tổng hợp toàn diện.
Về các dự án BOT, đặc biệt là công trình BOT Cai Lậy Tiền Giang.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giao Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải có báo cáo tổng hợp các dự án BOT trình Thường trực Chính phủ.
Đặc biệt là về công trình BOT Cai Lệ Tiền Giang để đánh giá toàn diện.
Thủ tướng nêu rõ không để kéo dài tình trạng này.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Nhật cho biết, Thủ tướng Chính phủ đã giao nhiệm vụ cho Bộ Giao thông Vận tải.
Tiến hành giả soát tất cả các dự án bot và bộ phải có trách nhiệm thực hiện.
Hiện Bộ đã tiếp 107 đoàn làm việc của thanh tra Chính phủ, thanh tra bộ ngành, đoàn giám sát của Quốc hội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương và có sự tham gia đầy đủ các thành phần, trong đó có cả kiểm toán nhà nước.
Tất cả đã được tổng hợp để báo cáo Thủ tướng Chính phủ và các cơ quan.
Trong đó có đánh giá những mặt được và chưa được để có hướng khắc phục.
Mạng lưới người sống với HIV Việt Nam với sự bảo trợ của Cục Phòng chống HIV/AIDS Việt Nam thuộc Bộ Y tế và.
Trung tâm phòng chống AIDS tại thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức lễ trao giải Giải băng đỏ lần 3 năm.
Giải thưởng năm nay được trao cho nhóm cộng đồng tiêu biểu, các cá nhân tích cực hỗ trợ người sử dụng ma túy.
Người lao động tình dục, người đồng tính và chuyển giới phòng chống.
người sống với hiv aids người sống với hiv aids người sống với hiv aids người sống với hiv aids người sống với hiv aids
Tổ chức y tế thân thiện và cán bộ y tế tiêu biểu, giải thưởng Giải Ban Đỏ.
Nhằm biểu dương người sống với HIV tuân thủ điều trị tốt, có cuộc sống khỏe mạnh và hữu ích.
Đồng thời góp phần đẩy mạnh chương trình điều trị kháng virus, nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Về những vấn đề liên quan đến các nhóm cá thể chịu ảnh hưởng bởi HIV trong xã hội.
theo thống kê tại tp hcm hiện có bốn mươi sáu bảy trăm mười bốn người nhiễm hiv
Có 46.714 người nhiễm HIV.
Hôm nay tại thành phố Thanh Hóa, Hiệp hội các đô thị Việt Nam tổ chức hội nghị thường niên có chủ đề.
Đô thị xanh thông minh gắn với phát triển kinh tế địa phương, hướng tới phát triển bền vững.
Tại hội nghị, các nhà quản lý doanh nghiệp, các chuyên gia đã đề cập đến vấn đề xu hướng phát triển đô thị.
Xây dựng thành phố thông minh, phát triển đô thị xanh, xây dựng thương hiệu đô thị.
Trong đó, tham luận của thành phố Thanh Hóa nhấn mạnh mục tiêu xây dựng đô thị xanh thông minh.
Và cho rằng muốn có đô thị thông minh phải có quy hoạch thông minh, lãnh đạo thông minh, công dân thông minh.
Hạ tầng thông minh, đề cập giải pháp kinh nghiệm trong xử lý rác thải.
Một số tham luận truyền tải thông điệp bảo vệ môi trường phải đi trước, chí ít tương xứng tốc độ đô thị hóa.
Hội nghị còn trao đổi, chia sẻ nhận thức, gợi mở nhiều giải pháp phát triển các đô thị.
Theo hướng xanh, thông minh, gắn với phát triển kinh tế địa phương bền vững.
Tại Cần Thơ, Bộ Xây dựng phối hợp với Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA vừa tổ chức hội thảo.
Đào tạo về quản lý dự án xây dựng trong khuôn khổ dự án hợp tác kỹ thuật tăng cường năng lực.
Trong công tác quản lý chi phí, hợp đồng, chất lượng và an toàn đối với các dự án đầu tư xây dựng.
Mục đích của hội thảo tập huấn nhằm chia sẻ kết quả của dự án và những nội dung trọng tâm liên quan.
Tới luật pháp và các quy định về xây dựng của Việt Nam.
Chương trình có sự tham dự của đại diện các cơ quan nhà nước ở cấp trung ương, các địa phương.
Các ban quản lý dự án, nhà thầu và đơn vị tư vấn tại các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Dự án do JICA tài trợ và được Bộ Xây dựng thực hiện từ tháng 4 năm 2015, dự kiến kéo dài đến tháng 3.
Năm 2018 cùng với các chuyên gia tư vấn của jica nhằm mục đích nâng cao năng lực của các cán bộ chuyên.
Môn trực thuộc Bộ Xây dựng cũng như các cơ quan liên quan, là những người trực tiếp tham gia vào các.
Dự án xây dựng.
Từ đó giúp cho việc quản lý các dự án xây dựng công tại Việt Nam được thực hiện theo các quy định và tiêu chuẩn quốc tế.
Nhằm tạo cơ hội cho học sinh thực hiện nghiên cứu khoa học công nghệ kỹ thuật, vận dụng kiến thức đã học vào thực tiễn.
Vừa qua tại Hà Nội, Sở Giáo dục và Đào tạo tổ chức cuộc thi khoa học kỹ thuật dành cho học sinh trung học thành phố Hà Nội năm 2000.
Qua 6 lần tổ chức, hội thi thực sự mang lại ý nghĩa lớn, là khởi nguồn cho nhiều sáng tạo khoa học kỹ thuật liên tục trong nhiều năm liền.
Học sinh Hà Nội đạt được các giải thưởng cao trong kỳ thi nghiên cứu khoa học kỹ thuật quốc gia và quốc tế.
Năm nay, ban tổ chức nhận được 325 đề tài dự thi từ các trường trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Sau vòng chấm loại, 85 đề tài của 153 tác giả đã được lựa chọn tham dự cuộc thi cấp thành phố.
Với những mối quan tâm của các em về môi trường, khoa học.
Xã hội và hành vi, hóa, sinh.
Trong đó có nhiều đề tài, dự án có tính ứng dụng cao, giải quyết được nhiều vấn đề nảy sinh trong thực tiễn.
Thể hiện tính sáng tạo, ham học hỏi của các em học sinh.
Thưa quý vị, lần đầu tiên thiếu nhi Việt Nam sẽ có cơ hội trải nghiệm văn hóa đặc biệt.
Trong không gian một thư viện văn hóa đa ngôn ngữ dành riêng cho lứa tuổi từ 3 đến 13.
Đó là Thư viện Văn hóa Thiếu nhi do Thư viện Quốc gia Việt Nam và Quỹ hỗ trợ Hợp tác Văn hóa Quốc tế.
Hàn Quốc phối hợp thực hiện.
Nằm trong khuôn viên Thư viện Quốc gia Việt Nam, Thư viện Văn hóa Thiếu nhi Việt Nam trở thành.
Thư viện đầu tiên được xây dựng theo mô hình phức hợp hiện đại dành riêng cho thiếu nhi thủ đô.
Được xây dựng nhân kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc.
Và 100 năm thành lập Thư viện Quốc gia Việt Nam.
Với tổng diện tích 240 m hai, thư viện cung cấp khoảng 2.000 đầu sách.
Tài liệu đọc bằng tiếng Hàn, tiếng Việt, tiếng Anh.
dành cho các em thiếu nhi.
Tại đây, các em nhỏ không chỉ được đọc sách mà còn trau dồi kiến thức.
Thông qua những trải nghiệm đầy thú vị trong các không gian về âm nhạc, trò chơi, phòng chiếu phim.
Từ đó kích thích sự sáng tạo, ham tìm hiểu, xây dựng niềm vui và thói quen đọc sách.
Khi mà các cháu được vào đây tôi thấy rất là có một không gian như này.
Với một cái thành phố bận rộn và đông đúc như này là rất là tốt.
Mong muốn là vào đây thấy.
Tất nhiên là ban đầu là như này là các cháu nó có cái môi trường mà bây giờ nó ít cái chỗ chơi.
Cũng hy vọng là thư viện cố gắng dành được nhiều cái phòng như này cho các cháu tốt hơn.
Hôm nay thì lần đầu đến cái thư viện này thì tôi thấy là đây có một không gian rất là thoáng đãng, sạch sẽ.
Nếu mà để đọc sách thì là không gian rất là lý tưởng.
Nhưng mà ngoài ra.
Thì tôi thấy là nó không gian rất tốt cho các bé vui chơi.
Không gian ở trong phòng cũng như không gian ngoài trời.
Nó rất là mở và thoáng đãng và có thể giúp cho bé có không gian chơi và đọc sách rất là tốt.
Khởi công từ tháng 5 năm 2017 và hoàn thành vào tháng 11 năm 2018.
Thư viện được trang bị đầy đủ máy tính, điều hòa.
Thiết bị nghe nhìn theo tiêu chuẩn quốc tế.
Đây là thư viện đầu tiên trên thế giới được xây dựng theo mô hình phức hợp.
Kết hợp không gian đọc sách, vui chơi, xem phim, trải nghiệm âm nhạc.
Thư viện được sơn chủ đạo màu xanh lá cây với cảm hứng là cây ước mơ.
Được thiết kế trên nền tảng hai cột trụ bê tông lớn của tòa nhà.
Nhằm khơi gợi trí tưởng tượng, nuôi dưỡng ước mơ của các em thiếu nhi.
Con thấy cái thư viện này khác với các thư viện khác là có máy tính với cả là có cả đồ chơi ạ. Thêm cả nữa dụng cụ đàn nhạc ạ. Con thích.

Con thích xem các phim ở trên máy tính và chơi các trò chơi.
Thư viện hứa hẹn sẽ trở thành một địa điểm mới về văn hóa.
Chấp cánh những ước mơ bằng tri thức khoa học cho thiếu nhi trong nước.
Cũng như trẻ em quốc tế sống và học tập tại Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn, Bộ Tài chính vừa thống nhất phương án hỗ trợ người nuôi trồng thủy sản.
Đặc biệt là tôm hùm bị thiệt hại do bão lũ vừa qua.
Phương án hỗ trợ được thực hiện theo quyết định 12 của Chính phủ.
Áp dụng cho 4 tỉnh Bắc miền Trung bị thiệt hại từ sự cố môi trường biển.
Bão số 12 đã làm gần 2.000 tàu thuyền.
Chủ yếu là công suất nhỏ phục vụ nuôi trồng đánh bắt thủy sản trên biển.
của hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa bị chìm, hư hỏng.
Phá hủy hơn 10 lồng bè nuôi tôm hùm.

báo số mười hai đã làm gần hai tàu thuyền
chủ yếu là công suất nhỏ phục vụ nuôi trồng đánh bắt thủy sản trên biển của hai tỉnh phú yên và khánh hòa bị chìm hư hỏng hư hỏng hư hỏng
Tinh thần của ngày 2 tháng 12 và ngày 7 tháng 1, ngày chiến thắng chế độ diệt chủng Pol Pot, sẽ mãi khắc ghi trong trái tim của mọi người dân Campuchia và trở thành tinh thần đoàn kết trong việc tạo nên những thành quả của xã hội.
Thành cổ Aleppo tan hoang sau những cuộc giao tranh nảy lửa giữa các phe phái ở Syria. Sau một năm được giải phóng, sự sống đã hồi sinh ở thành phố này nhờ rất nhiều nỗ lực tái thiết của người dân.
Trên đường phố đã thấy xuất hiện các hàng quán và đặc biệt những quán cà phê phải đóng cửa từ lâu giờ đã mở trở lại. Người dân Aleppo đã có thể thư thái nhâm nhi một ly cà phê nóng sau nhiều năm chiến tranh.
Ông Ali Alata, chủ quán cà phê, rất tự hào về công việc kinh doanh của mình, không chỉ bởi ông từng làm công việc này hàng chục năm trước khi chiến tranh nổ ra, mà còn bởi Tổng thống Bashar al-Assad đã từng ghé qua quán của ông.
Và hơn hết, giờ ở đây ông mở lại quán với niềm tin vào tương lai tươi sáng của thành phố quê hương.
Ngay khi thành phố Aleppo được giải phóng, tôi đã nghĩ ngay tới việc mở lại quán cà phê của tôi. Ban đầu rất khó khăn vì chúng tôi thiếu mọi thứ cần thiết. Tôi hy vọng vài tháng nữa thôi, tất cả sẽ đâu vào đấy như trước kia.
Mặc dù quán cà phê của ông Alata mới chỉ phục vụ được những thứ đơn giản như trà và cà phê, nhưng quán luôn đông khách bởi đã lâu rồi người dân ở đây mới được tụ tập để tận hưởng giờ phút yên bình và chia sẻ những khó khăn trong cuộc sống thường ngày cũng như những hy vọng về tương lai của họ.
Quán cà phê này là nơi chúng tôi đoàn tụ bạn bè và người thân. Mong là mọi thứ sớm trở lại như cũ.
Bây giờ tôi rất hạnh phúc, gia đình tôi có thể ngồi cùng nhau uống trà và tận hưởng cuộc sống ở thành phố. Trước kia tôi vẫn thường tới đây cùng mẹ tôi.
Xung đột vũ trang đã biến Aleppo trở thành một đống đổ nát, tàn dư chiến tranh vẫn còn hiện hữu đâu đó trên các góc phố, nhưng khói đã bắt đầu tỏa ra từ những xưởng bánh mì, những xưởng dệt nhuộm và cả từ những quán cà phê thơm nức.
Nước Mỹ vừa chào đón em bé đầu tiên ra đời nhờ việc người mẹ được cấy ghép tử cung. Em bé vừa chào đời là một bé trai khỏe mạnh và đây được coi là một thành tựu đột phá của y học trong nỗ lực hỗ trợ phụ nữ làm tròn thiên chức của mình.
Với sự hỗ trợ của các chuyên gia y tế từ Thụy Điển, Trung tâm Y tế Baylor Scott and White ở thành phố Dallas thuộc bang Texas, Mỹ đã thực hiện 4 ca cấy ghép tử cung cho người mẹ.
Từ tháng 9 năm 2016. Bé trai vừa chào đời là trường hợp thành công duy nhất trong các ca cấy ghép đó. Thụy Điển là quốc gia đầu tiên trên thế giới tiến hành thử nghiệm cấy ghép tử cung cho các phụ nữ khó khăn trong vấn đề mang thai.
Tính đến nay, tại quốc gia Bắc Âu này đã có 5 trẻ chào đời mạnh khỏe nhờ người mẹ được cấy ghép tử cung. Ca sinh nở thành công đầu tiên được ghi nhận vào tháng 9 năm 2000.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối.